Giao hàng sử dụng ứng dụng công nghệ hay còn gọi là shipper sẽ tạm ngưng hoạt động tại thành phố Thủ Đức và các quận huyện 8, 12, Gò Vấp, Bình Tân, Bình Thạnh, Bình Chánh, Hóc Môn. Với các quận huyện còn lại, shipper chỉ được hoạt động trong quận, không chạy liên quận và có dấu hiệu nhận diện riêng theo quy định tại công văn số 2491 của Ủy ban nhân dân thành phố. Do ảnh hưởng của dịch Covid-19, kể từ ngày 25 tháng 8 thì đường sắt Việt Nam sẽ không tổ chức chạy tàu khách thường xuyên trên tuyến Bắc Nam, chỉ tổ chức tại các đoàn tàu hàng.
Cụ thể, ngành đường sắt thực hiện bãi bỏ tàu SE8 xuất phát tại ga Sài Gòn kể từ ngày 23 tháng 8 và bãi bỏ tàu SE7 xuất phát tại ga Hà Nội kể từ ngày 25 tháng 8 cho đến khi có lệnh mới.
Đối với hành khách đã mua vé đi trên các đoàn tàu se 7, se 8 sẽ được làm thủ tục trả và bảo lưu tiền vé.
Hành khách có thể thực hiện việc trả vé online hoặc tại ga đối với các địa phương không thực hiện giãn cách.
Trong trường hợp hành khách không thể đến ga làm thủ tục trả vé do địa phương đang thực hiện các biện pháp hạn chế người dân đi lại để phòng chống dịch thì người dân có thể trả vé sau thời gian tàu chạy theo quy định.
Thưa quý vị, nhằm kịp thời phát hiện những trường hợp mắc Covid-19 là người dân.
Trên phương tiện được phép vào thành phố. Tại ba chốt kiểm soát dịch liên ngành ở các cửa ngõ thành phố Đà Nẵng đã tổ chức lấy mẫu xét nghiệm nhanh SARS-CoV-2 cho toàn bộ tài xế và người trên phương tiện.
Kể cả trường hợp đã có kết quả xét nghiệm âm tính trong vòng 72 giờ trước đó.
Hiện tại Đà Nẵng đã đóng các cửa ngõ ra vào thành phố.
Chỉ còn 3 chốt kiểm soát liên ngành tại đường Tạ Quang Bửu, quận Liên Chiểu, trạm cảnh sát giao thông cửa ô Hòa Nhơn và trạm cảnh sát giao thông cửa ô Hòa Phước.
Tại đây, 100% người trên các phương tiện vào thành phố sẽ được lấy mẫu xét nghiệm nhanh kháng nguyên SARS-CoV-2.
Kể cả những trường hợp đã có kết quả xét nghiệm âm tính với Covid-19 trong vòng 72 giờ đều phải lấy mẫu xét nghiệm nhanh tại các chốt kiểm soát liên ngành.
Trường hợp những phương tiện chỉ đi ngang qua thành phố thì không thực hiện xét nghiệm. Tất cả chi phí xét nghiệm đều được miễn phí. Theo tôi nghĩ thì cái vấn đề mà Đà Nẵng làm như vậy là cũng quán triệt được cái đầu vào. Hình như tôi thấy tất cả đầu vào, tất cả tài xế đều qua đây, đều qua là xét nghiệm test nhanh rồi mới vào thành phố, thì cảm thấy nếu mà cái mầm bệnh từ bên ngoài thì nó đi.
Tuy nhiên, tại thời điểm kiểm tra, cơ quan chức năng xác định hợp tác xã này đã có hành vi thực hiện hoạt động khai thác cát không đúng nội dung giấy phép khai thác khoáng sản.
Tại bãi tập kết cát của Hợp tác xã Khai thác Cát Đoàn Kết có khoảng trên 3.000 mét khối cát tồn.
Số lượng cát đã xuất bán từ tháng 1 đến tháng 5 năm 2021 khoảng 25 mét khối.
Trong đó có khoảng trên 15.400 mét khối đã được xuất bán trị giá trên 3,3 tỷ đồng mà không cung cấp được thông tin cần thiết theo quy định.
Có một số các phương thức thủ đoạn, các đối tượng thường lợi dụng để thực hiện cái việc khai thác, đó là lợi dụng các cái sơ hở thiếu sót của các cơ quan quản lý nhà nước về khoáng sản.
Các đối tượng đã thực hiện các hành vi khai thác khoáng sản trái phép và khai thác không đúng với nội dung được cấp phép theo quy định.
Và qua cái công tác điều tra các cái vụ án thì phòng cảnh sát kinh tế cũng rất mong.
Ủy ban nhân dân các cấp cần tăng cường cái công tác chỉ đạo các cái cơ quan quản lý và phối hợp tốt với lực lượng công an trong cái công tác kiểm tra, giám sát hoạt động khoáng sản trên ba cái lĩnh vực.
Đó là lĩnh vực khai thác, lĩnh vực vận chuyển và lĩnh vực tiêu thụ.
Từ đó là sẽ tránh được cái việc các cái đối tượng sẽ lợi dụng để thực hiện các cái hành vi khai thác khoáng sản trái phép rồi trốn thuế.
Rồi gây ô nhiễm môi trường và nhất là lợi dụng để đưa các cái khoáng sản không đủ các điều kiện tiêu chuẩn theo quy định vào các cái công trình trọng điểm trên địa bàn tỉnh.
Đây cũng là một trong những cái nguyên nhân để gây ra cái việc hư hỏng đối với các cái công trình và giảm cái tuổi thọ cũng như là quá trình sử dụng công trình.
Trung thu này đều in bằng tiếng nước ngoài, không có tem nhãn phụ ghi bằng tiếng Việt theo quy định.
Đối với hàng hóa nhập khẩu từ nước ngoài. Những loại bánh trung thu mini này chủ yếu được.
Giao bán theo lời giới thiệu của chủ cửa hàng trên mạng mà không hề có giấy tờ, thông tin để.
Chứng minh về nguồn gốc xuất xứ và chất lượng sản phẩm. Cục An toàn thực phẩm Bộ Y tế đã có.
Khuyến cáo người dân cần lựa chọn và bảo quản bánh trung thu đảm bảo an toàn thực phẩm.
Tránh những trường hợp ngộ độc đáng tiếc xảy ra.
Do ảnh hưởng bởi dịch Covid-19, việc xuất khẩu gạo của nhiều doanh nghiệp Việt Nam gặp nhiều.
Khó khăn, thậm chí giá gạo xuất khẩu đã giảm về mức thấp nhất trong vòng một năm rưỡi qua.
Cụ thể, giá gạo xuất khẩu loại 5% tấm của Việt Nam đã giảm xuống 385 đô la Mỹ một tấn trong phiên giao.
Dịch ngày 19 tháng 8, giảm mạnh 83 đô la Mỹ một tấn so với hồi đầu tháng 7 năm 2021 và là mức thấp.
nhất trong năm hai nghìn hai mươi một cụ thể giá gạo xuất khẩu loại năm tấm của việt nam đã giảm xuống ba trăm tám mươi năm usd một tấn

Theo Bộ Công Thương, việc không thể tiêu thụ lúa tươi tại ruộng dẫn đến giá lúa gạo nội địa.
Vùng đồng bằng sông Cửu Long giảm liên tục trong nhiều tuần qua.
Về tình hình xuất khẩu gạo, đến hết tháng 7 vừa qua, Việt Nam đã xuất khẩu được gần 3,6 triệu tấn.
Trị giá 1.937 tỷ đô la Mỹ, giảm 10,6% về lượng và giảm 0,6% về trị giá so với cùng kỳ năm 2022.
Xuất khẩu sụt giảm do tác động của dịch bệnh cũng như căng thẳng cước tàu biển kéo dài.
Thưa quý vị, hiện toàn thành phố Hà Nội đã có 6 huyện được công nhận đạt chuẩn nông thôn mới.
Bao gồm Đan Phượng, Đông Anh, Thanh Trì, Hoài Đức, Quốc Oai và Gia Lâm.
Và dù chịu ảnh hưởng của dịch Covid-19 nhưng công tác xây dựng nông thôn mới trong 8 tháng đầu.
Năm 2021 của thủ đô tiếp tục thu hồi được nhiều kết quả.
Phản ánh sau đây.

Giảm nghèo, rất là nhiều các cái phong trào, các cái mô hình được chị em phụ nữ áp dụng rất là thiết thực và có hiệu quả, góp phần vào cái việc xây dựng nông thôn mới. Không chỉ có huyện Quốc Oai, nhiều nơi khác trên địa bàn thành phố cũng đang cố gắng xây dựng nông thôn mới bằng nhiều phương thức khác nhau để góp phần làm thay đổi diện mạo nông thôn nơi mình sinh sống.
Với Gia Thụy chúng tôi là một trong những phường của 114 phường trên địa bàn quận Long Biên.
Thì thứ nhất là Gia Thụy phường tôi cũng là một trong các phường là cũng không còn sản xuất nông nghiệp.
Về cái đầu tư cơ sở hạ tầng thì trong từ lúc thành lập quận năm 2003 đến nay thì luôn luôn được quận quan tâm.
Nhiều nguồn, thứ nhất là nguồn ngân sách và nguồn xã hội hóa.
Thì và đến thời điểm nay cũng qua 18 năm hoạt động và thực hiện cái thành lập phường.
Thì cái hạ tầng của xã hội trên địa bàn phường Gia Thụy cũng đã được hoàn thiện.
Cũng là một cả 14 phường đều là hoàn thiện chứ không phải riêng Gia Thụy.
Thì lúc này chúng tôi đã thực hiện rất là tốt và quận cũng rất quan tâm nội dung này.
Đến thời điểm này, thành phố Hà Nội đã có 368 trên 382 xã.
Chiếm 96,3% được Ủy ban Nhân dân thành phố công nhận đạt chuẩn.
Nông thôn mới.
Đối với 14 xã chưa về đích, thành phố và địa phương đang tập trung quyết liệt tháo gỡ khó khăn.
Ưu tiên nguồn lực, đẩy nhanh tiến độ thực hiện các tiêu chí để cuối năm 2025.
Hà Nội hoàn thành mục tiêu xây dựng nông thôn mới ở 100% số xã.
Vừa qua, có rất nhiều người dân ở các địa phương đã chủ động vươn lên làm giàu, thoát nghèo.
Chúng ta thấy nhiều hộ, nhiều cá nhân đã viết đơn tự nguyện thoát nghèo.
Đây chính là những cái nền móng để chúng ta tiếp tục thúc đẩy.
Hỗ trợ cho các hộ thực sự vươn lên.
Vì suy cho cùng, để xây dựng được nông thôn mới thành công ở những cái vùng khó khăn.
Không chỉ là nhu cầu nguồn lực đầu tư của nhà nước về cơ sở hạ tầng.
Về các nội dung khác mà quan trọng là bản thân người dân phải vươn lên.
Gắn kết vào các chuỗi giá trị để từ đó có thể tăng thu nhập được một cách bền vững.
Sau 10 năm triển khai chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Nông thôn Việt Nam đã có nhiều chuyển biến tích cực.
Trong giai đoạn 2020-2025, thành phố Hà Nội tiếp tục triển khai sâu rộng chương trình xây dựng nông thôn mới.
Dưới nhiều hình thức, nỗ lực phối hợp với cơ quan chuyên môn và địa phương.
Tạo liên kết sản xuất theo chuỗi giá trị, đồng thời phối hợp tiêu thụ sản phẩm nông nghiệp.
Giải quyết việc làm cho người dân để qua đó góp phần tích cực.
Hoàn thành các mục tiêu xây dựng nông thôn mới trên địa bàn.
Nội dung vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.